Từ những ngày đầu bùng nổ dịch COVID-19 thì các bộ ban ngành của Việt Nam đã nhanh chóng vào cuộc chỉ đạo những biện pháp mạnh để chống dịch.
Việt Nam chúng ta có 16 ca dương tính với COVID-19 và đến thời điểm này, 16 trên 16 ca đều đã được xuất viện trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Vâng, rõ ràng chúng ta cũng thấy sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các địa phương trên toàn quốc.
Cộng với trình độ năng lực và kinh nghiệm đã được minh chứng qua nhiều lần chống dịch.
Việt Nam đang kiểm soát tốt dịch bệnh và tự tin sẽ đủ khả năng ngăn chặn dịch bệnh nguy hiểm này.
Tuy nhiên, trên thế giới thời gian gần đây lại đang bùng phát mạnh dịch bệnh, đặc biệt là tại Hàn Quốc và Nhật Bản.
Và phóng viên Quỳnh Anh, người chuyên theo dõi mảng tin quốc tế hiện đang có mặt tại trường quay để cập nhật những tin tức mới nhất về dịch COVID-19 tới quý vị khán giả.
Xin chào chị Quỳnh Anh.
Vâng, xin chào anh Thanh Tú, chị Khánh Thư ạ.
Vâng, chị Quỳnh Anh này, hiện tại thì dịch Covid-19 đang bùng phát mạnh tại Hàn Quốc, vậy chính phủ Hàn Quốc đã có những biện pháp gì để phòng chống dịch?
Có thể nói rằng chính phủ Hàn Quốc đang rất quyết tâm, rất nỗ lực hết sức mình để ngăn chặn dịch bệnh này.
Và Tổng thống Moon Jae-in trong cuộc họp ngày hôm qua cho biết sẽ huy động tất cả nguồn lực của đất nước để ngăn chặn sự lây lan của dịch cúm COVID-19.
Ngày hôm nay, chính phủ Hàn Quốc đã nâng mức cảnh báo lên mức 4. Đây là mức cảnh báo cao nhất trong hệ thống quản lý khủng hoảng của quốc gia này.
Và chúng tôi đã kết nối được với chị Hoàng Thị Kim Phượng, công dân Việt Nam đang sống và làm việc tại Seoul, Hàn Quốc.